Trong cuộc chiến cam go với các loại tội phạm để truy bắt thành công đối tượng manh động liều lĩnh.
Lực lượng làm nhiệm vụ luôn phải đối mặt với những hiểm nguy, thậm chí là ảnh hưởng đến tính mạng.
Quá trình triển khai lực lượng vây bắt đối tượng nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đồng chí cán bộ thuộc đội cảnh sát điều tra công an huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu là Trung úy Lê Văn Thi.
Và Trung úy Lường Văn Hoan đã bị thương do đối tượng dùng dao chống trả.
Cụ thể, 19 h 30 phút ngày 18 tháng 8, tại km 70 500 tỉnh lộ 133, bản Nong Om, xã Nong Hẻo.
Tổ công tác công an huyện Sìn Hồ đã phát hiện Lò Văn In, sinh năm 1983, ở bản Ta Pươn, xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ.
Đi cùng đối tượng có biểu hiện nghi vấn vận chuyển trái phép chất ma túy nên ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, các đối tượng đã tăng tốc lao thẳng xe vào tổ công tác.
Quá trình vây bắt, In đã sử dụng dao nhọn giấu trong người.
Chống trả lại và chém vào tay của Trung úy Lê Văn Thi và Trung úy Lường Văn Hoan làm các đồng chí bị thương.
Tại hiện trường, tổ công tác đã khống chế, thu giữ trên tay In một con dao nhọn.
Đối tượng còn lại đã điều khiển xe bỏ chạy.
Kiểm tra hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một gói ni lông nghi có chất ma túy.
Trước đó vào hồi 18 h 5 phút cùng ngày, tại khu vực km 64 100 quốc lộ 4D thuộc địa phận bản Tòng Bản, xã Bình Lư, huyện Tam Đường.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì.
Phối hợp với lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu cũng đã bắt quả tang đối tượng Trang A Khai.
Sinh năm 1984, quê huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, có hành vi mua bán trái phép 4 bánh heroin.
Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Nguyễn Trọng Hồng, 42 tuổi, quê tỉnh Hà Tĩnh.
Và Lê Thanh Tùng, 34 tuổi, quê tỉnh Bến Tre, đã bị công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an huyện Tân Phú, Đồng Nai bắt quả tang đối tượng Hồng đang mang ma túy bán cho người nghiện tại thị trấn Tân Phú.
Tăng vật thu giữ là 7 gói ma túy đá có trọng lượng hơn 375 gram, 1,5 viên thuốc lắc, một súng tự chế dạng rulo.
Cùng 12 viên đạn chỉ đang chờ kết quả giám định, một cân điện tử, một bình hơi cay và gần 105 triệu đồng tiền mặt.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã tiến hành bắt đối tượng Lê Thanh Tùng khi đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Ở xã Long An, huyện Long Thành, thu giữ 4 gói ma túy đá có trọng lượng khoảng 200 gram.
Liên quan đến vụ nhóm hàng chục người trốn khỏi casino nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình An Giang hiện đang phối hợp với chính quyền địa phương và công an huyện An Phú.
Tổ chức lực lượng tìm kiếm một người mất tích sau khi bơi qua sông Bình Ghi để nhập cảnh vào Việt Nam.
Trước đó sáng ngày 18 tháng 8.
Chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch covid mười chín của huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Phát hiện bắt giữ 40 người chưa xác định được nhân thân lai lịch từ casino Rich World, tỉnh Kandan, Campuchia.
Bơi sông Bình Ghi nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lấy lời khai các đối tượng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sau khi tìm cách xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Thì hợp đồng và làm việc tại các casino.
Do làm việc quá thời gian quy định, không được nghỉ ngơi và không được trả lương.
Nên nhóm người này bàn bạc tìm cách vượt biên giới về Việt Nam.
Sau khi nhảy xuống sông Bình Ghi để bơi về Việt Nam.
Một người bị mất tích, một người bị bảo vệ của casino Rick World giữ lại.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình phối hợp với công an huyện An Phú tổ chức lực lượng tìm kiếm người mất tích.
Cũng liên quan đến vụ việc này, lực lượng chức năng đã chuyển 40 người về Trung tâm Giáo dục Cộng đồng xã Đa Phước.
Huyện An Phú để tiếp tục làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, có nghề nghiệp ổn định nhưng vì lòng tham nổi lên mà đối tượng Huỳnh Công Hữu.
Tuổi, quê tại huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi, đã cướp giật lấy một điện thoại của một thanh niên.
Ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Với hành vi trên, Huỳnh Công Hữu đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng truy xét khẩn cấp và bắt giữ khi đang lẩn trốn tại quê nhà.
Và di lý về thành phố Đà Nẵng để phục vụ cho công tác điều tra.
Ngày 16 tháng 8, một bị hại trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Có gặp gỡ một thanh niên quen biết trên mạng xã hội để mục đích trao đổi, giao lưu điện thoại iPhone.
Trong lúc bị hại không để ý, nam thanh niên trên đã lên xe bỏ trốn cùng chiếc điện thoại.
Mượn xem trước đó của bị hại.
Nhận được tin báo, công an quận Liên Chiểu đã tập trung lực lượng truy xét và xác định được Huỳnh Công Hữu.
Chính là thủ phạm gây nên vụ cướp giật trên.
Hữu đã bị giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Thưa quý vị, vây bắt tội phạm, một việc làm nguy hiểm thường gắn liền với trọng trách của lực lượng công an.
Thế nhưng trong cuộc sống hàng ngày, rất nhiều những người dân có tinh thần vì an ninh Tổ quốc.
Lòng nghĩa hiệp đã sẵn sàng đối diện với tội phạm mà không nao núng e rẻ.
Câu chuyện sau đây tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Là một minh chứng mạnh mẽ cho tinh thần toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Của người dân thành phố bên sông Hàn. Đến bây giờ, người dân ở tổ dân phố 40, phường Thanh Bình, quận Hải Châu vẫn chưa quên được vụ việc xảy ra vào đêm ngày 8 tháng 8. Do mâu thuẫn trong gia đình, đối tượng Hoàng Minh Phong, 35 tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế, mang theo dao đến một ngôi nhà ở đường Đống Đa rồi tấn công hai người phụ nữ là vợ và mẹ vợ của mình đang thuê trọ tại đây. Mọi người ai cũng.

là một minh chứng mạnh mẽ cho tinh thần toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc
câu chuyện sau đây tại phường thanh bình quận hải châu thành phố đà nẵng
Thông tin về vụ việc, chính quyền phường Thanh Bình, quận Hải Châu đã đến thăm hỏi, động viên và đặc biệt là thưởng nóng.
Ghi nhận tinh thần dũng cảm của người dân địa phương.
Chính sự đồng lòng ấy đã tạo nên sức mạnh của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngay từ cơ sở.
Qua cái sự việc vừa rồi thì chúng ta thấy được rằng các lực lượng của phường cũng giống như khu dân cư và người dân.
Đã kịp thời khắc phục, trấn áp được tội phạm.
Không có những cái vụ việc mà đáng tiếc xảy ra. Đây là một trong những cái vai trò rất lớn của người dân.
Đối với lại cái an ninh Tổ quốc, an ninh của khu vực, an ninh của khu phố.
Việc cứu người, sẵn sàng đấu tranh với cái xấu, với tội phạm khi đối diện với chuyện bất bình xảy ra trên phố.
Hay khu dân cư đã không còn là điều xa lạ với người dân thành phố Đà Nẵng.
Trong tiềm thức của mỗi một người dân, tinh thần xả thân vì nghĩa hiệp luôn thường trực.
Và được nuôi dưỡng, dựng xây từ việc phát động phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc vững mạnh ở từng khu dân cư.
Đây cũng chính là yếu tố quan trọng để thành phố Đà Nẵng giữ gìn thương hiệu an bình đáng sống.
Những ngày đầu tháng 8 năm nay, khi chúng ta đang hướng tới dịp kỷ niệm 77 năm.
Ngày truyền thống của lực lượng công an nhân dân và 17 năm phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thì đã có những chiến sĩ công an nhân dân đã ngã xuống khi làm nhiệm vụ.
Ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy hy sinh khi chữa cháy cứu nạn cho nhân dân.
Đã để lại nhiều niềm tiếc thương với người dân cả nước.
Và cũng chỉ sau sự hy sinh của ba chiến sĩ sau đó ít ngày.
Cũng có một người chiến sĩ cảnh sát hình sự công an Đồng Tháp ngã xuống khi làm nhiệm vụ.
Chúng tôi xin mời quý vị đến với Đồng Tháp để thấy được rằng.
Có được bình yên hạnh phúc cho nhân dân, có những người chiến sĩ phải đánh đổi bằng cả mạng sống của mình.
Và để lại sau lưng sự xót thương của gia đình, đồng nghiệp.
Một trái tim hồng của lực lượng công an Đồng Tháp.
Ngừng đập khi làm nhiệm vụ giữ gìn sự bình yên cho nhân dân.
Anh ra đi trong tiếng khóc nghẹn ngào của người vợ, người mẹ.
Ánh mắt đỏ hoe buồn bã của đồng đội và bà con lối xóm họ hàng.
Vào lúc 10 h 30 phút ngày 4 tháng 8 năm 2000.
Đồng chí Hồ Tấn Dương đã cùng đồng đội lên đường làm nhiệm vụ.
Truy bắt hai đối tượng trộm cắp tài sản.
Nhưng chính sự manh động chống đối đến cùng của hai đối tượng.
Khi cố thoát khỏi sự truy đuổi của lực lượng.
Chức năng đã khiến anh ngã xuống hy sinh khi tuổi đời còn rất trẻ.
Đồng chí Hồ Tấn Dương là một cán bộ trẻ rất là năng nổ trong công việc.
Trong đơn vị, đồng chí luôn thể hiện là một tấm gương tiêu biểu.
Cho cán bộ chiến sĩ học tập và noi theo.
Trong đấu tranh với tội phạm thì đồng chí luôn thể hiện được.
Sự mưu trí, dũng cảm của một cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Anh đã ngã xuống hy sinh tuổi trẻ.
Để giữ bình yên cho nhân dân.
Và ký ức về anh, người chiến sĩ công an quả cảm.
Hết lòng phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Sẽ mãi là hình ảnh khắc ghi trong lòng nhân dân, chẳng thể phai nhòa.
Cháu là một chiến sĩ, là một sĩ quan công an nhân dân.
Dũng cảm để truy bắt tội phạm.
Cháu rất là ngoan hiền đối với cha mẹ và người dân ở địa phương.
Cháu có cái tinh thần dũng cảm đó thì.
Tôi là người dân ở địa phương không biết nói gì hơn, cũng vô cùng thương tiếc.
Cháu đã qua đời.
Giữa cuộc sống thanh bình hôm nay, vẫn còn đâu đó.
Những trận tuyến vô cùng hiểm nguy khốc liệt.
Đòi hỏi những chiến sĩ công an vẫn luôn phải đứng giữa lằn ranh sinh tử.
Đối đầu, đấu tranh với tội phạm.
Khiến cho không ít lần mỗi cuộc xuất quân làm nhiệm vụ của người chiến sĩ.
Đều có thể là một đi không trở lại.
1986 đến nay, hàng trăm đồng chí công an đã hy sinh.
Hàng ngàn đồng chí mang thương tật và bị phơi nhiễm HIV trong khi làm nhiệm vụ.
Mỗi giọt nước mắt, mồ hôi đổ xuống.
Mỗi bước dấn thân của các chiến sĩ công an đều để lại những giá trị sống đáng trân quý. Chúng tôi tin rằng mỗi.
Của những chiến sĩ công an nhân dân khi làm nhiệm vụ sẽ luôn luôn được nhớ đến.
Bởi lẽ lý tưởng của sự hy sinh là vô cùng cao đẹp vì bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Xin được trở lại trường quay Hà Nội với biên tập viên Linh Chi và biên tập viên Vi Oanh.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Hoàng Trí.
Với một câu chuyện rất xúc động về đồng chí Thiếu tá Hồ Tấn Dương.
Hành động quả cảm của đồng chí chính là một tấm gương cao đẹp cho lý tưởng cống hiến.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, là tấm gương để thế hệ trẻ noi theo.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng quay trở lại với điểm cầu của biên tập viên Nam Hà.
Cùng với vị khách mời của chương trình. Xin mời biên tập viên Nam Hà.
Xin cảm ơn trường quay.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong vài tuần gần đây.
Đã có tới 5 cán bộ chiến sĩ công an hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Đã có những giọt nước mắt, niềm tiếc thương và cả niềm tự hào.
Trong cuộc chiến bảo vệ sự bình yên của nhân dân.
Quay trở lại với cuộc trao đổi ngày hôm nay, thưa bà Trương Ngọc Ánh.
Bà có cảm nhận như thế nào về những cống hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân giữa thời bình ạ?
Tôi cũng đã xem những cái clip, những cái phóng sự về cái sự hy sinh thầm lặng của chiến sĩ công an.
Đấy là những cái hình ảnh hết sức là xúc động.
Và thông qua những cái việc làm của các anh như vậy.
Thì một lần nữa khẳng định cái sự hy sinh quên mình.
Của các chiến sĩ công an.
Trên cái cơ sở là nắm bắt và ghi nhận những cái tình cảm của người dân cả nước.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Thì chúng tôi cũng mong muốn được gửi đến lực lượng công an nhân dân cả nước.
Những cái tình cảm sâu sắc, tốt đẹp của người dân.
Đối với cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Những người luôn luôn sẵn sàng vì cái sự sống của người dân.
Vì cái sự an toàn của cộng đồng, của mỗi một người dân.
Sẵn sàng hy sinh, sẵn sàng nhận bất cứ một nhiệm vụ gì.
Rõ ràng là rất là đau xót và rất là xúc động khi mà giữa thời bình.
Thì máu của những người chiến sĩ công an vẫn đổ.
Để bảo vệ được cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Và từ câu chuyện về sự hy sinh anh dũng của những chiến sĩ công an giữa thời bình.
Theo bà, nó sẽ thổi hồn như thế nào đến lý tưởng cao đẹp của thế hệ trẻ ngày nay ạ?
Tôi nghĩ rằng chính cái sự hy sinh của các cái chiến sĩ công an.
Trong thời bình, nó sẽ đem lại những cái suy nghĩ cho thế hệ trẻ hôm nay.
Trong cái điều kiện xây dựng đất nước trong cái xu hướng hội nhập này.
Thì mỗi một thanh niên phải sống làm sao có lý tưởng, có mục tiêu.
Để mà đáp lại những cái sự hy sinh thầm lặng của những người đang đứng ra.
Để bảo đảm cho cái cuộc sống an lành của mỗi người dân.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của bà Trương Ngọc Ánh trong chương trình ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Năm.
Sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Đặng Thanh Duyên, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 1, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Vũ Thanh Quang, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Thượng 1, xã Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.